Đàn tỳ bà, đàn nhị, đàn tam, địch, tam âm, phách tiền.
Ngoài ra, triều đình nhà Nguyễn còn cho du nhập dàn quân nhạc của phương Tây.
Làm cho vai trò của nhã nhạc càng thêm nhạt nhòa.
Từ năm 2004, Duyệt Thị Đường được Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế khôi phục.
Và đưa vào hoạt động phục vụ khách du lịch.
Nhà hát đã sưu tầm và khôi phục 8 trong số 11 điệu múa cổ.
40 bài nhã nhạc và nhiều trích đoạn tuồng cổ.
Trong đó có nhiều tiết mục được dàn dựng công phu như.
Trống Thái Bình, Đại nhạc Tam Luân Cửu Truyền, Tiểu nhạc Phú Lục Địch.
Kim tiền, vũ phiến, lục cúng hoa đăng.
Nhã nhạc cung đình còn lưu lại tương đối đầy đủ cho đến ngày nay. Được.
Một phần là do công lao của các nghệ nhân lão thành tâm huyết.
Theo chỉ dẫn của người dân địa phương, chúng tôi tìm đến nhà cụ Lữ Hữu Thi.
Ở thôn Thế Lại Thượng, xã Hương Vinh, thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế.
Cụ Thi năm nay đã trên trăm.
Tuổi, là nhạc công từng tham gia dàn nhạc cung đình thời phong kiến.
Hiếm có nghệ nhân nghệ thuật truyền thống nào ở Huế cũng như ở Việt Nam.
Lại được đông đảo con cháu chắt nối nghiệp như cụ Thi.
Nhưng thật là không may.
Ngày nhóm làm phim đến thăm nhà cụ Thi mới biết tin cụ đã qua đời từ hơn 3 tháng trước.
Người nhạc công cuối cùng của dàn nhạc Triều Nguyễn đã ra đi.
Để lại sự nghiệp lưu giữ.